Ba thanh thiếu niên đang tụ tập dự tiệc sinh nhật tại một quán nhậu hải sản ở huyện Phú Riềng.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đã bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phát hiện và xử lý.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày mười tháng 7, nhận được tin báo tại quán nhậu hải sản Trương BP.
Tại thôn Tân Hiệp 1, xã Bù Nho đang tổ chức tiệc sinh nhật.
Các lực lượng chức năng lập tới hiện trường kiểm tra, phát hiện 53 thanh thiếu niên đang tụ tập dự tiệc.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong số này có nhiều người đến từ các địa phương đang có dịch diễn biến phức tạp.
Chủ quán không áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đoàn kiểm tra đã mời chủ quán và các đối tượng về trụ sở UBND xã Bù Nho để làm việc.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, tiến hành phun khử khuẩn tại quán nhậu hải sản nói trên.
Qua xét nghiệm nhanh, 53 trường hợp nói trên đều âm tính với SARS-CoV-2.